Nước. Buổi sáng sau khi nghe Ủy ban Pháp luật của Quốc hội trình bày báo cáo giải trình tiếp thu chỉnh lý dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của Luật Tổ chức Chính phủ và Luật Tổ chức Chính quyền địa phương tối đa 15 phút, Quốc hội sẽ thảo luận ở hội trường về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật Tổ chức Chính phủ và Luật Tổ chức Chính quyền địa phương. Cơ quan trình và cơ quan chủ trì thẩm tra phối hợp báo cáo, làm rõ một số vấn đề đại biểu Quốc hội nêu.
Buổi chiều, Quốc hội thảo luận tại hội trường về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật kiểm toán nhà nước. Cơ quan trình và cơ quan chủ trì thẩm tra phối hợp báo cáo làm rõ một số vấn đề đại biểu Quốc hội nêu.
Tại buổi thảo luận tổ chiều ngày 24 tháng 10 tại Quốc hội về dự án công trình hồ chứa nước Capet, đa số đại biểu đồng thuận về tính cần thiết của dự án, tuy nhiên cũng đề nghị việc thực hiện cần minh bạch, bảo đảm đúng mục tiêu đề ra.
Theo tờ trình của Chính phủ, thì tổng diện tích chiếm đất của dự án là 693,31 ha, trong đó diện tích đất rừng là 680,41 ha, tổng mức đầu tư của dự án là 585,647 tỷ đồng. Thời gian thực hiện từ năm 2019 đến năm 2024.
Hiện dự án này có đầy đủ hồ sơ theo đúng quy định của pháp luật để trình xin ý kiến Quốc hội.
Và điều kiện học tập tốt hơn. Đồng thời, lãnh đạo thành phố cũng khẳng định thành phố luôn tạo mọi điều kiện thuận lợi.
Để các sinh viên có cơ hội đem trí tuệ của mình góp phần xây dựng thành phố.
Trở thành một thành phố có chất lượng sống tốt, văn minh, hiện đại, nghĩa tình.
Thưa quý vị, chiều 24 tháng 10, Sở Y tế tỉnh Quảng Nam cho biết.
Trên địa bàn tỉnh hiện đã ghi nhận có một trường hợp dương tính với bệnh bạch hầu.
Và hai trường hợp khác nghi mắc bệnh bạch hầu đã được lấy mẫu gửi Viện Pasteur Nha Trang để phân tích.
Ngay sau khi phát hiện bệnh bạch hầu xuất hiện tại địa phương.
Ngành y tế tỉnh Quảng Nam đã triển khai các biện pháp để xử lý môi trường.
Xác minh, làm rõ nguyên nhân bị bệnh, đồng thời tổ chức tiêm phòng cho những người tiếp xúc.
Với các trường hợp mắc bệnh và tuyên truyền cho người dân về căn bệnh này.
Theo đó, ngành y tế lưu ý người dân ở địa phương ngay sau khi có các triệu chứng như sốt.
Đau họng, mệt mỏi thì đến ngay cơ sở y tế để được chẩn đoán và điều trị kịp thời.
Trong ngày 24 tháng 10, ngành y tế Quảng Nam phối hợp với chính quyền địa phương tổ chức tiêm phòng.
Bệnh bạch hầu rộng rãi tại xã Duy Nghĩa, huyện Duy Xuyên nhằm ngăn ngừa bệnh bạch hầu lây lan.
Ra diện rộng, làm ảnh hưởng đến sức khỏe, đời sống của nhân dân.
Từ đầu năm đến nay, tình hình bệnh tay chân miệng trên địa bàn tỉnh Long An đã có chiều hướng.
Diễn biến phức tạp, cụ thể đã xảy ra 44 ổ dịch với 2.571 ca mắc bệnh. Trước tình hình trên,
Ngành y tế tỉnh Long An đã triển khai nhiều giải pháp để phòng chống dịch bệnh lây lan.
Tại các trường mầm non và mẫu giáo. Ngay từ đầu năm học 2019-2020, Sở Giáo dục và Đào tạo.
Tỉnh Long An đã phối hợp với Trung tâm Y tế thành phố Tân An và các huyện tổ chức tập huấn cho giáo viên.
Các trường mầm non, mẫu giáo trên địa bàn về công tác giữ vệ sinh, phòng tránh các nguy cơ gây bệnh.
Em, hướng dẫn các bà mẹ có con dưới 5 tuổi, giáo viên các trường mẫu giáo, tiểu học.
Các kiến thức về bệnh tay chân miệng và cách phòng chống bảo vệ sức khỏe cho các em trước.
Căn bệnh nguy hiểm này.
Ngay từ đầu năm học thì để thực hiện tốt công tác phòng chống bệnh tay chân miệng cho trẻ.
Trường Mẫu giáo Sao Mai đã xây dựng kế hoạch triển khai đến toàn thể cán bộ, giáo viên, nhân viên.
Và phụ huynh của trường để phối hợp đồng bộ trong công tác phòng chống bệnh tay chân miệng.
Đồng thời nhà trường thực hiện vệ sinh hàng ngày phòng, đồ chơi, đồ dùng và giáo dục trẻ rửa tay.
Vệ sinh trước khi ăn, sau khi đi vệ sinh và thường xuyên rửa tay sau khi chơi.
Để kịp thời phòng chống bệnh tay chân miệng lây lan trong học đường, Sở Giáo dục và Đào tạo.
Tỉnh Long An đã chỉ đạo phòng giáo dục và đào tạo các huyện, thành phố tăng cường thiết bị y tế.
Để kiểm tra sức khỏe cho học sinh, cấp phát thuốc khử trùng đầy đủ, phát tờ rơi cung cấp thông tin.
Phòng tránh bệnh.

Sao tình hình sức khỏe của các cháu.
Ngay từ đầu năm học, Phòng Giáo dục và Đào tạo thành phố Tân An chỉ đạo các trường mẫu giáo.
Mầm non trên địa bàn tiến hành phát thuốc và khử trùng trường học bằng Cloramin B.
Đồng thời thiết lập mối quan hệ thường xuyên giữa trường học với cơ sở y tế, giữa nhà trường.
Với phụ huynh học sinh, không để bệnh lây lan trên diện rộng.
Việc phối hợp giữa trường mầm non, mẫu giáo với các cơ sở y tế trong phòng bệnh.
Thời gian tới sẽ được tăng cường chặt chẽ hơn nữa.
Ngành y tế tỉnh Long An khuyến cáo các trường học cần quan tâm làm tốt công tác vệ sinh môi trường.
Vệ sinh cá nhân và nâng cao ý thức cho người trông trẻ, gia đình nhằm bảo vệ sức khỏe cho trẻ em.
Góp phần hạn chế tình hình dịch bệnh phát sinh ra diện rộng.
Thưa quý vị, lại thêm một vụ việc nghiêm trọng vì biến chứng thẩm mỹ do tiêm filler không đúng cách.
Được Bệnh viện Gia Liễu Trung ương tiếp nhận, bệnh nhân nữ mới chỉ 13 tuổi đã bị mù mắt do tiêm filler nâng mũi.
Theo gia đình bệnh nhi, cháu nghe theo lời giới thiệu của bạn bè nên đã đến spa quen biết để tiêm filler nâng mũi.
Với giá 2 triệu đồng và được trả góp. Khoảng 30 phút sau tiêm, xuất hiện triệu chứng đau mắt bên phải.
Thị lực giảm dần, đau đầu nhiều và buồn nôn. Lúc này cháu mới nhờ người gọi gia đình đến và đưa đến.
Bệnh viện Mắt Trung ương cấp cứu. Tại đây, các bác sĩ chẩn đoán bệnh nhi mắt phải bị mất.
Thị lực hoàn toàn, kèm theo hoại tử một số vùng da trên mặt như trán và gốc mũi. Sau đó.
Bệnh nhi được chuyển đến Bệnh viện Gia Liễu Trung ương để điều trị.
Theo thống kê của Bệnh viện Gia Liễu Trung ương, trong 2 năm trở lại đây, bệnh viện đã tiếp nhận.
Xử lý khoảng 10 ca biến chứng sau tiêm filler, trong đó có hai trường hợp mất hoàn toàn thị lực.
Một bên, một số trường hợp khác có hoại tử. Các bác sĩ một lần nữa khuyến cáo người dân nên đến.
Những cơ sở uy tín để thực hiện làm đẹp và chỉ thực hiện can thiệp bởi các bác sĩ chuyên khoa.
Được đào tạo và được cấp phép thực hiện. Thưa quý vị, những ngày gần đây, nhiều cư dân.
Ở Hà Nội chia sẻ sự xuất hiện của kiến ba khoang, đặc biệt là ở những khu chung cư.
Hiện tại cũng là mùa kiến ba khoang phát triển, người dân càng dễ dàng gặp phải và tiếp xúc với.
Loài vật này gây ra bỏng rát da. Theo Bệnh viện Da Liễu Trung ương, hiện một số bệnh nhân tới.
Bệnh viện thăm khám vì viêm da do tiếp xúc với kiến ba khoang ngày càng có xu hướng tăng cao.
Những ngày gần đây, số bệnh nhân tới khoa khám bệnh Bệnh viện Gia Liễu Trung ương thăm khám.
Do kiến ba khoang cao gấp đôi so với bình thường. Anh Hoàn hiện rất lo lắng vì tình trạng nứt ra.
Chảy máu của con mình ở khu vực tiếp xúc với kiến ba khoang ngày càng nặng hơn.
Ở nhà mình cũng có kính bán quang, nếu mà buổi buổi chiều tối mà mình mở cửa ra để hóng gió thì.
Có kiến ba khoang bay vào và mình cũng đã nhìn thấy kiến ba khoang trong nhà.
Viêm da tiếp xúc.
Do kiến ba khoang thường xuất hiện ở các vùng da hở, ban đầu vết thương chỉ là đỏ.
Rát, sau đó xuất hiện mụn nước. Tuy nhiên, nhiều người thường nhầm lẫn với zona thần kinh và tự.
Mua thuốc điều trị hoặc chữa mẹo theo dân gian. Các bác sĩ cho biết việc làm này có thể khiến.
Tình trạng của người bệnh nặng lên.
Nếu mà chúng ta điều trị không đúng, chúng ta bôi các cái loại thuốc sai, chúng ta đắp những cái lá không đúng thì tổn thương có thể bị bội nhiễm nhiều hơn, nhiễm trùng.
Thậm chí là loét và tăng sắc tố do viêm một thời gian dài, hoặc là tổn thương có thể bị lan rộng sang các cái vị trí khác ngoài cái vị trí tiếp xúc ban đầu thì bệnh nhân có thể bị những cái tổn thương da khác, đặc biệt là những cái vùng như là mắt.
Sinh dục thì sẽ ảnh hưởng đến sức khỏe của bệnh nhân. Các bác sĩ cho biết có 3 cách để làm sạch chất độc từ kiến ba khoang, đó là sử dụng nước muối sinh lý.
Xà phòng hoặc nước sạch. Vết thương nặng nên đến cơ sở y tế để được.
Chăm sóc xử lý đúng cách.
Lý tưởng nhất là mình có thể xử lý ngay lập tức tại chỗ là mình có cái chai nước muối sinh lý.
Mình rửa cái vết thương hoặc mình có thể để cái vị trí mà da mà có tiếp xúc với côn trùng này dưới vòi nước.
Để làm sao mục đích là để mình loại bỏ bớt nồng độ của độc chất tiếp xúc với da mình.
Thì mình cái thời gian mà mình để tổn thương da, nghi ngờ tiếp xúc với côn trùng dưới bọt nước có.
Thể khoảng từ 5 đến 7 phút, hoặc mình có thể sử dụng các xà phòng hoặc là cồn để rửa nhẹ vết thương.
Khi phát hiện hoặc nghi ngờ da tổn thương do kiến ba khoang, người dân tuyệt đối không chà sát.
Rụi, gãi khiến vết thương có thể sưng nề, nhiễm khuẩn. Khi thấy kiến ba khoang.
Tuyệt đối không dùng tay trực tiếp giết mà nên xua đuổi bằng các biện pháp khác như dùng giấy hay quét.
Để loại bỏ.
Sáng 24 tháng 10, Trung tâm Báo chí Thành phố Hồ Chí Minh, Sở Thông tin và Truyền thông thành phố đã tổ chức.
Hội nghị góp ý dự thảo quy chế tích hợp, quản lý, vận hành, khai thác kho dữ liệu dùng chung của thành phố.
Tại hội nghị, các đại biểu nghe báo cáo hành lang pháp lý, mô hình kho dữ liệu, điện tử dùng chung.
Dữ liệu doanh nghiệp, người dân. Sở Thông tin và Truyền thông thành phố sẽ gửi cổng dữ liệu demo về các.
Đơn vị sử dụng thử. Trên cơ sở đó, có những góp ý để hoàn chỉnh dần. Tại đây, nhiều đại biểu cho rằng cần bổ.
Sung về dữ liệu người dân, cần có phần quan hệ với chủ hộ, quy định cho phép người dân và doanh nghiệp được.
Đề xuất dữ liệu vì họ là người thụ hưởng dịch vụ này. Đại biểu cũng băn khoăn về độ mở của dữ liệu, nhất là vấn.
Đề liên quan đến thông tin cá nhân, đến an ninh quốc phòng. Sở Thông tin cho biết, việc tạo nguồn dữ liệu là của.
Từng ngành, còn việc cập nhật, làm giàu kho dữ liệu mới là việc của đề án. Điều này liên quan đến trách nhiệm của người.
Cung cấp và người sử dụng. Hiện nay thành phố đang thử nghiệm chia sẻ dữ liệu về lĩnh vực y tế và sắp tới là lĩnh vực.
Thưa quý vị, chiều ngày 24 tháng 10 tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức hội thảo.
Lấy ý kiến đánh giá kết quả thực hiện chiến lược phát triển chăn nuôi đến năm 2020 và xây dựng chiến lược phát triển.
Chăn nuôi giai đoạn 2020-2030, tầm nhìn 2040, khu vực các tỉnh phía Bắc.
Trong giai đoạn 2020-2030, ngành chăn nuôi sẽ định hướng phát triển các loại vật nuôi, sản phẩm chăn nuôi gắn với.
Khai thác tiềm năng lợi thế, so sánh và thích ứng với thị trường tiêu thụ trong nước và xuất khẩu.
Theo đó, các sản phẩm chăn nuôi quốc gia bao gồm lợn, gia cầm, bò sữa, bò thịt sẽ được chú trọng phát triển ngành chăn nuôi.
Theo hướng hiện đại, công nghiệp hóa chăn nuôi trang trại và chuyên nghiệp hóa chăn nuôi nông hộ, tổ chức lại hệ thống.
Cơ sở giết mổ và chế biến gia súc.
gia cầm theo hướng tập trung, công nghiệp, đảm bảo vệ sinh môi trường.
Tại hội nghị, các đại biểu khu vực các tỉnh phía Bắc mong muốn chiến lược trên cần triển khai quyết liệt để sớm áp dụng vào thực tiễn.
Du lịch cộng đồng đang gắn với thương hiệu du lịch Sapa của tỉnh Lào Cai.
Loại hình du lịch này đang được du khách, nhất là người nước ngoài ưa chuộng.
Nhằm khai thác lợi thế loại hình du lịch này, sáng ngày 24 tháng 10, Sở Văn hóa, Thể thao và Du lịch tỉnh Lào Cai.
Đã tổ chức hội thảo đánh giá tiềm năng và thực trạng phát triển du lịch cộng đồng tại xã Tả Van.
Theo thống kê, mỗi năm Tả Van đón gần 170.000 lượt khách du lịch, doanh thu đạt gần 10 tỷ đồng.
Trên địa bàn xã hiện có 176 gia đình làm dịch vụ du lịch, trong đó gần 100 hộ kinh doanh dịch vụ lưu trú tại gia.
Tuy nhiên, việc phát triển du lịch cộng đồng tại Tả Van vẫn gặp rất nhiều khó khăn do thiếu nguồn lực.
Hạ tầng giao thông kém phát triển, hệ thống cấp thoát nước, nhà vệ sinh công cộng còn hạn chế.
Gây khó khăn cho du khách trong quá trình trải nghiệm.
Tại hội thảo, các đại biểu đã thảo luận về định hướng, bàn giải pháp phát triển du lịch cộng đồng tại xã Tả Van trong thời gian tới.
Nhằm xây dựng và khai thác tour du lịch đến Tả Van theo hướng trải nghiệm, tôn trọng cảnh quan thiên nhiên.
Và phong tục tập quán của người đồng bào dân tộc thiểu số.
Chiều ngày 24 tháng 10, UBND tỉnh Điện Biên tổ chức hội nghị gặp mặt và đối thoại doanh nghiệp.
Nhằm tháo gỡ khó khăn, vướng mắc, hỗ trợ tạo điều kiện thuận lợi để doanh nghiệp phát triển sản xuất kinh doanh hiệu quả.
Tại buổi gặp mặt, đại diện Hiệp hội Doanh nghiệp Điện Biên đã kiến nghị Ủy ban Nhân dân tỉnh, các sở, ngành tỉnh Điện Biên.
Quan tâm giải quyết 7 nội dung liên quan đến thủ tục hành chính, chính sách hỗ trợ doanh nghiệp sản xuất nông nghiệp.
Chính sách miễn giảm thuế cho dự án nông nghiệp, tiếp thu các kiến nghị phản ánh của doanh nghiệp.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Điện Biên chia sẻ khó khăn nhiều mặt với cộng đồng doanh nghiệp tỉnh.
Đồng thời giao trách nhiệm cụ thể cho các ngành nông nghiệp và phát triển nông thôn, tài nguyên môi trường, xây dựng, kế hoạch đầu tư.
Phải tổng hợp trả lời kiến nghị của doanh nghiệp.
Ủy ban nhân dân tỉnh giao Ủy ban nhân dân thành phố Điện Biên Phủ rà soát, xem xét đánh giá hiệu quả của trung tâm thương mại.
Để tham mưu Ủy ban nhân dân tỉnh chỉ đạo thực hiện đúng quy hoạch giai đoạn 2, bảo đảm đúng cam kết của chính quyền địa phương với nhà đầu tư.
Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm cho biết, từ 13 h 30 đến 15 h 30 vào các ngày 26 và 27 tháng 10, tức thứ Bảy và Chủ nhật tuần này.
Sẽ cấm tất cả các loại phương tiện lưu thông qua đường hầm sông Sài Gòn theo cả hai hướng lưu thông.
Để phục vụ công tác diễn tập phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Theo đó, các phương tiện tham gia giao thông theo lộ trình thay thế hướng từ quận 1 sang quận 2 như sau.
Võ Văn Kiệt, Ký Con, Trần Hưng Đạo, Công trường Quách Thị Trang, Lê Lợi, Pasteur, Lý Tự Trọng, Tôn Đức Thắng, Nguyễn Hữu Cảnh, Cầu Thủ Thiêm, Nguyễn Cơ Thạch, Mai Chí Thọ.
Hướng từ quận 2 sang quận 1, Mai Chí Thọ, đường ven hồ Trung tâm, Nguyễn Cơ Thạch, cầu Thủ Thiêm, Nguyễn Hữu Cảnh, Lê Thánh Tôn, Nam Kỳ Khởi Nghĩa, Võ Văn Kiệt.
Hoạt động diễn tập phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ tại đường hầm sông Sài Gòn là kế hoạch thường niên nhằm thực hiện công tác bảo đảm an ninh, an toàn đường hầm.
Đồng thời kiểm tra đánh giá công tác chủ động phòng chống, xử lý kịp thời khi có sự cố cháy nổ xảy ra.
Như truyền hình Nhân dân đã thông tin trong chương trình thời sự trước về tình trạng gây ô nhiễm môi trường của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên gia cầm Hòa Phát Phú Thọ.
Tại xã Đồng Lương, huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ.
Hiện tại, phía doanh nghiệp đang tiến hành bồi thường cho người dân bị thiệt hại về cá và triển khai các giải pháp xử lý tình trạng ô nhiễm môi trường.
Đến thời điểm hiện tại, phía công ty đã bồi thường cho 27 hộ dân với số tiền gần 1 tỷ đồng.
Về vấn đề ô nhiễm nước hồ Ngả Hai, công ty đang cho công nhân xử lý bằng cách rắc vôi và men vi sinh tại các ao hồ.
Đồng thời mời các đơn vị xử lý ô nhiễm tham mưu giúp công ty giải pháp để giải quyết triệt để vấn đề này.
Xử lý môi trường sau sự cố.
Thì chúng tôi cũng đã tiến hành, các anh xem đây, đã tiến hành khử trùng bằng vôi bột rồi men vi sinh.
Cũng như là sắp tới là chúng tôi cũng sẽ có những cái giải pháp căn cơ để xử lý cái việc đẩy nhanh các cái tăng cường.
Các hệ thống của cái nhà xử lý phân theo công nghệ của Hàn Quốc.
Cộng thêm với là đang xây dựng cái hệ thống bioga ở phía trong trại.
Đối với Ủy ban huyện Cẩm Khê cũng đã chỉ đạo các cơ quan chức năng.
Cũng như ủy ban xã thường xuyên kiểm tra giám sát và yêu cầu công ty chấp hành.
Đúng các quy định của pháp luật về bảo vệ môi trường và khắc phục xử lý ô nhiễm môi trường.
Tại khu vực hồ Ngà Hai và báo cáo kịp thời với Ủy ban huyện cũng như là Sở Tài nguyên Môi trường theo quy định.
Đến thời điểm hiện tại vẫn chưa xác định được mức độ ô nhiễm tại hồ Ngả Hai.
Do sự cố tràn bể thải sinh học của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên gia cầm Hòa Phát Phú Thọ gây ra.
Các ngành chức năng của tỉnh Phú Thọ cần giám sát chặt chẽ hoạt động khắc phục ô nhiễm môi trường.
Cũng như quá trình xử lý chất thải của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên gia cầm Hòa Phát Phú Thọ.
Yêu cầu công ty này phải thực hiện đúng theo báo cáo đánh giá tác động môi trường đã được phê duyệt.
Chiều ngày 24 tháng 10 tại Hà Nội đã khai mạc triển lãm nghệ thuật Di sản Hermes chuyển động.
Đây là lần đầu tiên một thương hiệu thời trang lớn như Thierry Hermes tổ chức tại Việt Nam.
Triển lãm chia thành 5 chủ đề chính, trưng bày các vật phẩm thuộc bộ sưu tập cá nhân của Emil Emas.
Không chỉ nổi tiếng bởi những chiếc túi Birkin hay Kelly, điều làm nên tính nhất quán của nhà Hermes.
Chính là niềm đam mê bất tận với những chuyển động và tinh thần cầu toàn, cùng khả năng khám phá.
Nhằm tạo nên những món đồ thực dụng gắn với những người ưa xê dịch như chiếc tủ ly đứng.
Chiếc gậy picnic, bàn viết pipa, giá ly trên khung tròn di động.
Triển lãm mở cửa tự do từ nay đến hết ngày 3 tháng 11 năm 2019 tại Văn Miếu Quốc Tử Giám, Hà Nội.
Tiếp theo trong phần tin quốc tế, Ai Cập phát hiện xác ướp 3.000 tuổi.
Pháp, điểm đến cho những người đam mê ảo thuật.
Mới đây, các nhà chức trách Ai Cập đã khai quật được 30 quan tài cổ bằng gỗ chứa xác ướp khoảng 3.000 năm tuổi.
Các quan tài đã được mở nắp tại đền thờ Hatshepsut trong khuôn viên thung lũng của các vị vua.
Ở Luxor. Những chiếc quan tài gỗ của Ai Cập.

Phát hiện này được kỳ vọng sẽ giúp hồi sinh ngành du lịch Ai Cập đang bị ảnh hưởng nặng nề bởi bất ổn chính trị.
Tiếp theo chương trình sẽ là cụm tin vắn đáng chú ý, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Trong báo cáo khoa học mới nhất, Google chính thức tuyên bố họ đã đạt được ưu thế lượng tử Quantum Supremacy.
Dấu mốc cho thấy máy tính lượng tử đã giải quyết được vấn đề toán học mà máy tính cổ điển không làm được.
Google cho rằng bộ xử lý lượng tử Sycamore 54 qubit của mình.
Chỉ mất 200 giây để thực hiện xong phép toán mà Summit, siêu máy tính mạnh nhất trái đất, phải mất tới 10.000 năm mới giải xong.
Hãng nhìn thấy các ứng dụng của máy tính lượng tử trong việc thiết kế pin siêu nhẹ dành cho xe ô tô và máy bay, sản xuất thuốc chữa bệnh thế hệ mới.
Công ty dược phẩm Biogen của Mỹ mới đây cho biết đang chuẩn bị các thủ tục để tung ra thị trường loại thuốc đầu tiên trên thế giới.
Có thể làm chậm sự tiến triển của bệnh Alzheimer.
Theo đó, loại thuốc đột phá này có tên là Adu.
Aducanumab là một dòng sản phẩm của Biogen và đối tác Nhật Bản Eisai.
Nó có tác dụng loại bỏ những mảng bám amyloid lắng đọng bất thường trong não của người bệnh Alzheimer.
Theo các nhà khoa học, những mảng bám này ngăn chặn các tế bào não giao tiếp với nhau là nguyên nhân dẫn đến căn bệnh mất trí nhớ.
Công ty Biogen cho biết sẽ nộp đơn xin phê duyệt vào đầu năm tới.
Và nếu được các cơ quan chức năng Mỹ chấp thuận thì loại thuốc này sẽ được tung ra thị trường trong thời gian tới.
Thưa quý vị, ảo thuật lâu nay luôn khơi gợi sự tò mò.
Và lôi cuốn đối với nhiều thanh niên trẻ tuổi trên toàn thế giới.
Giờ đây, với việc được chính phủ công nhận như những chương trình học về văn hóa nghệ thuật khác.
Học viện ảo thuật tại Pháp đang mở các khóa đào tạo cho những bạn trẻ muốn phát triển sự nghiệp trong bộ môn này.
Thomas Bioret năm nay 18 tuổi, cậu có niềm đam mê từ thuở nhỏ đối với những kỹ thuật trình diễn các lá bài.
Biuret cũng là một trong những học viên lứa đầu tiên của Học viện Ảo thuật Paris.
Ngôi trường này nằm giữa trung tâm thủ đô hoa lệ của Pháp.
Tồn tại từ 30 năm trước, song đến nay chương trình đào tạo của trường mới được Bộ Lao động Pháp cấp giấy chứng nhận.
Ảo thuật là một niềm say mê, cũng giống như khi ai đó muốn kiếm sống nhờ âm nhạc hoặc một người nghệ sĩ muốn vẽ vời cả ngày.
Khi có đam mê thì thời gian cũng chẳng là gì, nên dù có phải học vào buổi sáng và trình diễn vào buổi tối, em vẫn thấy rất hào hứng.
Học phí dành cho một khóa học kéo dài 3 tháng với 550 giờ trên lớp. Còn vui sao?
Ước vào khoảng gần 15 euro, chưa kể thuế.
Tại trường, học viên không chỉ được đào tạo các kỹ năng mà còn được huấn luyện cách thức tổ chức các show diễn.
Cũng như học về lịch sử môn ảo thuật.
Học viện cũng khẳng định các sinh viên sẽ không phải lo lắng tìm việc làm sau khi tốt nghiệp.
Vì thị trường biểu diễn ảo thuật đang ngày càng phát triển.
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự sáng nay của Truyền hình Nhân dân.
Thân ái chào tạm biệt.